Liên quan đến dịch COVID-19, tỉnh Thái Bình ngày hôm qua đã ghi nhận một trường hợp dương tính với virus SARS-CoV-2.
Tại thôn Bùi, xã Hòa Tiến, huyện Hưng Hà.
Ngay trong ngày, lực lượng chức năng địa phương đã thiết lập 5 chốt kiểm soát toàn bộ các đường ra vào thôn để phong tỏa.
Bệnh nhân là ông BVN 61 tuổi. Trước đó bệnh nhân đã vào Quảng Nam để thăm người thân bị ốm.
Khi biết người thân của mình tại Quảng Nam có xét nghiệm kết quả dương tính với SARS-CoV-2.
Ông đã chủ động đi xét nghiệm và nhận được kết quả dương tính lần một.
9 người có tiếp xúc gần với bệnh nhân bao gồm cán bộ y tế, công an, trưởng thôn, cán bộ vận chuyển, cán bộ xét nghiệm cũng được theo dõi y tế.
Hiện thôn Bùi có khoảng 243 hộ dân với 820 người.
Chính quyền huyện Hưng Hà yêu cầu tất cả người dân trong thôn thực hiện giãn cách 2 mét.
Đeo khẩu trang khi đi ra ngoài, không tập trung đông người và tạm dừng tất cả các hoạt động lễ hội, đóng cửa khu vui chơi giải trí.